Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, chiều nay đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dâng hương dâng hoa tại khu văn hóa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và đến thăm hỏi, tặng quà hai gia đình thương binh, dân công hỏa tuyến tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đang sinh sống trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Cùng đi với đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an có đồng chí Đỗ Trọng Hưng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Với lòng thành kính và biết ơn vô hạn, đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm và các thành viên trong đoàn.
Đã dâng hoa dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài, anh hùng giải phóng dân tộc.
Ghi vào sổ vàng truyền thống tại khu văn hóa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đại tướng Tô Lâm mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thanh Hóa đoàn kết.
Xây dựng, bảo vệ và phát triển tỉnh Thanh Hóa giàu mạnh.
Mọi người đều được sống trong hòa bình, phồn vinh và hạnh phúc như mong ước của Bác Hồ.
Đến thăm, tặng quà tri ân ông Phạm Văn Hòa sinh năm 1933 ở số nhà 147B đường Hàn Thuyên, phường Ba Đình.
Là chiến sĩ Điện Biên bị thương tại đồi A1 trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Và bà Nguyễn Thị Mơ, sinh năm 1930, ở số nhà 38 Cửa Tả, phường Lam Sơn, là dân công hỏa tuyến.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ân cần thăm hỏi tình hình sức khỏe, đời sống sinh hoạt của những người có công với cách mạng.
Mong muốn các gia đình tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, giáo dục, động viên con cháu nêu cao tinh thần yêu nước.
Ra sức học tập, rèn luyện, lao động và công hiến vì sự phát triển của quê hương đất nước.
Đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị cấp ủy chính quyền tỉnh Thanh Hóa luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa với tinh thần trách nhiệm, tấm lòng trân trọng và sự biết ơn sâu sắc đối với những gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Sáng nay tại sân vận động tỉnh Điện Biên, thành phố Điện Biên Phủ, Ban chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước.
Đã tổ chức tổng duyệt lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo.
Chủ trì kiểm tra buổi tổng duyệt, cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Về phía Bộ Công an, dự lễ tổng duyệt có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Buổi tổng duyệt nhằm chuẩn bị các điều kiện tốt nhất cho buổi lễ kỷ niệm cấp quốc gia tại tỉnh Điện Biên.
Chính thức được diễn ra vào ngày 7 tháng 5 tới đây. Với sự tham gia của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, khách mời quốc tế, cựu chiến binh và nhân dân cả nước.
Xác định tầm quan trọng của sự kiện đặc biệt này, buổi lễ tổng duyệt được thực hiện nghiêm túc theo đúng kịch bản của chương trình chính thức.
Theo đó, chương trình bắt đầu bằng màn trình diễn nghệ thuật với chủ đề Bản hùng ca Điện Biên và màn biểu diễn chống hội của Bộ Công an.
Đã đem đến phần mở màn với khí thế hào hùng, ấn tượng trên sân vận động tỉnh Điện Biên.
Sau chương trình tổng duyệt, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa cũng đã chủ trì buổi đánh giá tổng kết và rút kinh nghiệm đối với các cơ quan, đơn vị tham gia trong hoạt động tổ chức lễ kỷ niệm diễu binh diễu hành.
Đây là sự kiện được tổ chức với quy mô cấp quốc gia, vì vậy tất cả các hoạt động phải được rà soát thật kỹ.
Tổ chức triển khai hiệu quả theo các kế hoạch, phương án đã được các bộ, ngành, đơn vị xây dựng, bảo đảm sự phối hợp hiệu quả, đồng bộ.
Cũng như công tác đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn chuỗi sự kiện diễn ra trong những ngày tới, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao để lễ kỷ niệm diễu binh diễu hành tương xứng với quy mô, tầm vóc của chiến thắng vĩ đại Điện Biên Phủ.
Cũng tại thành phố Điện Biên Phủ, vào chiều ngày hôm nay, Bộ Thông tin và Truyền thông và Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên đã chính thức khai trương Trung tâm báo chí lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện quan trọng của đất nước trong 3 năm 2023 đến năm 2025, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà, cùng lãnh đạo đại diện một số bộ ngành tham dự.
Trung tâm báo chí được thành lập nhằm tạo mọi điều kiện thuận lợi cho phóng viên trong nước, quốc tế đưa tin về lễ kỷ niệm, chủ động, tích cực cung cấp thông tin của ban tổ chức về lễ kỷ niệm.
Đồng thời đảm bảo an toàn, an ninh thông tin, góp phần vào việc tổ chức thành công lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bên cạnh đó, trung tâm cũng sẽ tiếp nhận đăng ký và cấp phát các loại thẻ hoạt động cho phóng viên tham dự đưa tin lễ kỷ niệm, cung cấp thông tin, hình ảnh đầy đủ, kịp thời về lễ kỷ niệm, cung cấp tín hiệu âm thanh, hình ảnh lễ diễu binh diễu hành và các hoạt động bên lề trong thời gian diễn ra sự kiện.
Trụ sở trung tâm báo chí được đặt tại tầng 3, Trung tâm Hội nghị Văn hóa tỉnh Điện Biên, mở cửa hàng ngày phục vụ hoạt động của các cơ quan thông tấn báo chí.
Cũng trong khuôn khổ sự kiện đã phát hành bộ tem kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, khai trương triển lãm 33 số báo Quân đội Nhân dân đặc biệt xuất bản tại mặt trận Điện Biên Phủ năm 1954 và triển lãm ảnh video Việt Nam hạnh phúc Happy Việt Nam. Và ban tổ chức cũng xin được trân trọng kính mời đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa. Trân trọng kính mời.

Trên cơ sở xây dựng và phát huy sức mạnh của quần chúng trong nền an ninh nhân dân, lực lượng công an đã làm tốt công tác bảo vệ chính trị nội bộ, chủ động phòng chống các hoạt động xâm nhập, phá hoại của địch và xác định rõ đây là yếu tố bảo đảm bí mật, an toàn cho chiến dịch.
Lực lượng công an tăng cường công tác kiểm soát nội bộ, làm rõ những vấn đề nghi vấn, đưa ra khỏi nội bộ những người không đủ tiêu chuẩn chính trị.
Phong trào phòng gian bảo mật trong lực lượng vũ trang phát triển sâu rộng và có nội dung thiết thực như không được tiết lộ bí mật địa điểm đóng quân, nơi tập kết, ngày tháng hành quân cho người nhà qua thư từ, không tiết lộ phiên hiệu đơn vị, tên người chỉ huy cho bất cứ ai quen biết.
Tại căn cứ địa Việt Bắc, vùng tự do ở Bắc Bộ, Trung Bộ, Nam Bộ, hầu hết các cơ quan cấp tỉnh và một số cấp huyện đã tiến hành công tác bảo vệ cơ quan với nội dung chính là thuần khiết nội bộ.
Chống địch thâm nhập, bảo vệ nghiêm ngặt tài liệu và những vấn đề cơ mật của Đảng, Chính phủ, bảo vệ tuyệt đối an toàn các đồng chí lãnh đạo.
Nhằm mục đích nâng cao cảnh giác, giữ bí mật, lực lượng công an đã tổ chức in hàng chục loại giấy tờ khác nhau như chứng minh thư, giấy chứng nhận, công vụ lệnh, nội quy bảo vệ bến bãi, các quy định về bảo mật phòng gian.
Các giấy tờ trên được cấp cho cán bộ, dân công tham gia chiến dịch và treo dán tại các trạm kiểm soát, nơi dừng nghỉ chân và các kho bãi trung chuyển hàng hóa.
Đó cũng là cơ sở cho việc thống nhất, kiểm tra, kiểm soát, đề phòng và ngăn chặn phần tử xấu trà trộn trong các đoàn dân công để phá hoại và trộm cắp, đồng thời nhắc nhở mọi người có ý thức bảo mật phòng gian.
Phong trào phòng gian bảo mật 30 được phát động rộng rãi trong quần chúng.
Dưới sự hướng dẫn của lực lượng công an, quân chúng nhân dân nâng cao cảnh giác cách mạng, thực hiện giữ bí mật, tham gia nắm tình hình, phát hiện những người lạ mặt, theo dõi, giám sát các đối tượng phản động, những phần tử nghi gián điệp, do thám, chỉ điểm hoặc người có quan hệ với vùng địch, thông báo với lực lượng công an để có biện pháp xử lý, điều chuyển số đối tượng nguy hiểm đến nơi khác, làm trong sạch địa bàn.
Công tác dân vận cũng được lực lượng công an phát huy hiệu quả trong đấu tranh chống gián điệp, biệt kích, góp phần giữ bí mật, bảo vệ an toàn cho chiến dịch.
Nhiều toán gián điệp, biệt kích ngay khi vừa xâm nhập bằng đường bộ hoặc đường hàng không đã bị quần chúng phát hiện, báo cho lực lượng công an, đồng thời cùng lực lượng công an, quân đội trực tiếp tham gia truy lùng, vây bắt, vô hiệu hóa.
Qua đó, lực lượng công an đã bóc gỡ toàn bộ mạng lưới gián điệp, chỉ điểm, do thám của địch, cài cắm dọc hành lang các tuyến đường giao thông từ hậu phương lên mặt trận Điện Biên Phủ, chặn đứng việc địch điều tra, thu thập tình báo, phá hoại cầu cống, bến bãi, kho tàng, phương tiện vận chuyển, đánh phá cơ quan đầu não của ta. Điển hình là.

Toàn dân, toàn Đảng và Chính phủ nhất định đem toàn lực chi viện chiến dịch và nhất định làm mọi việc cần thiết để giành toàn thắng cho chiến dịch này.
Yếu tố lòng dân, thế trận lòng dân và sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc được phát huy ở mức cao nhất.
Đảng đã tổ chức cả nước thành một mặt trận, tạo nên thế trận cả nước đánh giặc, trăm họ ai cũng là binh.
Cùng với thế trận chiến tranh nhân dân, nền an ninh nhân dân đã trở thành phòng tuyến bảo vệ thiết yếu, góp phần quan trọng chuẩn bị mọi tiềm lực vật chất, tinh thần phục vụ chiến dịch.
Quán triệt chủ trương của Trung ương Đảng, công tác chính trị tư tưởng trong toàn lực lượng công an đã được chú trọng triển khai đồng bộ, tạo niềm tin, động lực cho cán bộ chiến sĩ, đồng thời Bộ Công an huy động tối đa lực lượng tham gia bảo vệ chiến dịch.
Ban Công an Tiền phương trực thuộc Hội đồng Cung cấp Mặt trận Trung ương được thành lập, trực tiếp làm nhiệm vụ bảo vệ chiến dịch. Ở một số tỉnh thuộc Tây Bắc cũng thành lập Ban Công an Tiền phương cấp tỉnh.
Với khối lượng công việc đồ sộ phục vụ chiến dịch, trong thời gian ngắn, Bộ Công an, Ban Công an tiền phương đã huy động đông đảo cán bộ chiến sĩ ở công an các đơn vị địa phương tham gia công tác bảo vệ trên mọi lĩnh vực với nhiều nhiệm vụ cụ thể khác nhau.
Từ bảo vệ lực lượng trực tiếp chiến đấu, bảo vệ các cuộc hành quân, trú quân, bảo vệ bí mật quân sự, quá trình chuẩn bị chiến dịch, thuần khiết lực lượng tham gia phục vụ chiến dịch, thực hiện các biện pháp phản gián, bảo vệ lãnh tụ của Đảng, nhà nước, bảo vệ giao thông vận chuyển, kho tàng, bến bãi, khu tập kết lực lượng, vũ khí, khí tài, bảo vệ hậu phương, khu vực giải phóng.
Thông qua công tác vận động quân chúng cùng với các cấp các ngành, Ban Công an tiền phương đã huy động người dân tham gia tải thương, tải đạn, đảm bảo giao thông vận tải, góp sức phục vụ chiến dịch.
Nhân dân các dân tộc ở các địa phương, từng làng bản, thôn xóm đã phối hợp cùng lực lượng vũ trang chiến đấu, phục vụ chiến đấu, bảo vệ vùng tự do, tham gia thông tin, liên lạc, trinh sát.
Nhân dân các địa phương đóng góp hàng chục nghìn tấn gạo, hàng nghìn tấn thực phẩm và hàng nghìn xe đạp thồ.
Đồng bào Tây Bắc đã giao cả dãy lúa nương ngô cho các đơn vị thu hoạch, kịp thời bảo đảm lương thực trong chiến đấu. Trong công tác hậu cần phục vụ chiến dịch, khó khăn lớn nhất là nguồn bảo đảm tại chỗ rất nghèo nàn, do đó ta phải huy động nguồn lực phục vụ chiến dịch trải dài trên nhiều địa.
hương vong của lực lượng phục vụ chiến dịch rất khó khăn
Của lực lượng phục vụ chiến dịch rất khó khăn. Nhận thức rõ vấn đề, trên các tuyến đường giao thông huyết mạch lên Điện Biên Phủ.
Ban công an tiền phương đặt các đồn, trạm kiểm soát người và phương tiện qua lại, tổ chức các đội tuần tra vũ trang kiểm soát trên mặt đường.
Tại các tuyến đường chính có phương tiện ô tô vận tải, các trạm gác còn làm nhiệm vụ cảnh giới máy bay địch.
Đồng thời tiến hành kiểm tra hành chính để phát hiện kẻ gian, người lạ mặt.
Quản lý chặt chẽ những người làm nghề tự do, quán nước, nhà trọ nằm hai bên đường giao thông.
Tham gia ngụy trang bảo vệ cầu phà và đường dây thông tin liên lạc.
Đối với nhiệm vụ bảo vệ kho tàng, trạm trung chuyển, cán bộ chiến sĩ công an đã phối hợp với bộ phận quân nhu.
Hậu cần quân đội, tổ chức kiểm tra thuần khiết nội bộ, lựa chọn những người có lý lịch tốt.
Đạo đức liêm khiết làm công tác quản lý bảo vệ.
Các đồn trạm công an phối hợp với bộ đội, dân quân du kích, thiết lập vành đai.
Thường xuyên tuần tra canh gác xung quanh khu vực kho, kịp thời phát hiện những đối tượng phá hoại.
Phòng chống cháy nổ, đồng thời phát động phong trào phòng gian bảo mật.
Vận động nhân dân tham gia bảo vệ kho tàng tài sản của nhà nước.
Nhờ những biện pháp tích cực và chủ động, lực lượng công an nhân dân đã xây dựng nền an ninh nhân dân.
Với cơ sở là sức mạnh của quần chúng nhân dân, trong đó quân dân ý chí một lòng.
Tích cực bảo vệ chiến dịch, bảo đảm bí mật và huy động tối đa mọi tiềm lực phục vụ chiến dịch Điện Biên Phủ.
Bởi thế, mặc dù trận quyết chiến Điện Biên Phủ diễn ra ở địa hình rừng núi hiểm trở.
Xa hậu phương, mạng lưới giao thông chiến lược hầu như chưa có.
Nhưng chính thế trận lòng dân vững chắc trên nền an ninh nhân dân gắn chặt với nền quốc phòng toàn dân.
Đã trở thành một trong những vũ khí sắc bén trong cuộc quyết chiến chiến lược này.
Nghệ thuật chiến tranh nhân dân được đẩy lên một tầm cao mới, tạo nền tảng chính trị vững chắc.
Góp phần hóa giải khó khăn thành thuận lợi, trở thành sức mạnh để Điện Biên Phủ vang khúc ca khải hoàn.
Bài học sâu sắc mà lực lượng công an rút ra trong việc phát huy sức mạnh của quân chúng.
Xây dựng nền an ninh nhân dân là lực lượng công an phải quán triệt sâu sắc đường lối của Đảng.
Nắm vững tình hình, bám sát địa bàn, làm tốt công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Coi trọng công tác vận động quần chúng.
Đó là những yếu tố quan trọng để quy tụ lực lượng vật chất và tinh thần.
Tạo sức mạnh tổng hợp trong bảo đảm an ninh trật tự.
Trong phần tiếp theo của bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định công cuộc đổi mới đất nước đã trải qua gần 40 năm.
Và giành được những thành tựu to lớn.
Sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đang đứng trước tiền đồ hết sức sán lạn.
Tuy nhiên, đất nước ta cũng đang phải đối mặt với không ít khó khăn thách thức.
Những nhân tố tác động đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội đang diễn biến rất phức tạp.
Không chỉ trước đây mà sau này, xây dựng và phát huy sức mạnh của nền an ninh nhân dân.
Luôn là nhiệm vụ có ý nghĩa chiến lược trong đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia.
Phát huy tinh thần và ý nghĩa của chiến thắng Điện Biên Phủ để tiếp tục xây dựng nền an ninh nhân dân vững mạnh.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh một số công tác trọng tâm cần tập trung.
Cấp ủy chính quyền, cơ quan đoàn thể các cấp cần nhận thức thống nhất, đầy đủ tính chất, tầm quan trọng.
Và ý nghĩa chiến lược của việc xây dựng, củng cố nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Coi đây là nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên, trong đó lực lượng công an làm tham mưu, hướng dẫn và tổ chức triển khai thực hiện.
Hàng năm, xây dựng chương trình, kế hoạch gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị địa phương, thường xuyên theo dõi.
Kiểm tra, kịp thời khắc phục những sơ hở, thiếu sót, định kỳ sơ kết, tổng kết, đánh giá tình hình, kết quả thực hiện.
Để nâng cao chất lượng, hiệu quả sự lãnh đạo, chỉ đạo trong xây dựng, củng cố nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trọng tâm trong tình hình mới.
Tăng cường xây dựng, củng cố hệ thống chính trị cơ sở trong sạch vững mạnh, bảo đảm giữ vững và tăng cường vai trò lãnh đạo.
Của các cấp ủy Đảng, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý của nhà nước, chất lượng hiệu quả hoạt động của mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị xã hội, thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm minh các vụ việc tiêu cực, tham nhũng.
Tập trung giải quyết rứt điểm các vụ khiếu kiện, tranh chấp có liên quan trực tiếp đến lợi ích chính đáng của người dân.
Góp phần củng cố lòng tin của quần chúng nhân dân đối với Đảng, Nhà nước.
Tập trung xây dựng, sửa đổi, bổ sung các phương án, đề án, kế hoạch bảo vệ an ninh quốc gia, bảo vệ chính trị nội bộ.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần củng cố thế trận lòng dân gắn với thế trận an ninh nhân dân.
Trong đó, tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả Chiến lược quốc gia phòng chống tội phạm, chương trình phòng chống tội phạm giai đoạn
Đề án ngăn ngừa nguy cơ tự diễn biến, tự chuyển hóa, đề án công tác công an bảo đảm an ninh trật tự các khu kinh tế.
Khu công nghiệp, khu công nghệ cao, doanh nghiệp đầu tư trực tiếp nước ngoài, đề án xây dựng thế trận an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Để xây dựng củng cố vững chắc nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân.
Kết hợp với xây dựng nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc trên cơ sở nền tảng của thế trận lòng dân.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Lực lượng công an và quân đội phải phát huy hơn nữa hiệu quả của mối quan hệ phối hợp, hiệp đồng trên các lĩnh vực công tác.
Trong đó đặc biệt chú ý đến yếu tố lòng dân, thế trận lòng dân để thế trận lòng dân trở thành sức mạnh nội sinh từ bên trong.
Góp phần xây dựng, củng cố vững chắc nền an ninh nhân dân, nền quốc phòng toàn dân.
Trên cơ sở đó, phát huy sức mạnh của toàn dân tộc, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Nâng cao chất lượng hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trọng tâm là các địa bàn chiến lược, tuyến biên giới biển đảo, vùng dân tộc tôn giáo, các khu kinh tế tập trung, các khu đô thị lớn.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phải được chỉ đạo chặt chẽ, thống nhất, thường xuyên của cấp ủy chính quyền.
Từ trung ương đến cơ sở, cả ở thành thị, nông thôn, trong cơ quan, doanh nghiệp, nhà trường.
Đổi mới cả nội dung và phương pháp tổ chức thực hiện, xây dựng nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến theo hướng xã hội hóa.
Ngày càng cao với nhiều hình thức tự phòng tự quản, tự bảo vệ, tự hòa giải nhằm khơi dậy ý thức trách nhiệm và lôi cuốn nhân dân.
Tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Đổi mới nâng cao chất lượng công tác dân vận, mọi lĩnh vực hoạt động của công tác công an phải được thực hiện trên cơ sở công tác dân vận.
Giáo dục, thuyết phục nhân dân tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Trong công tác dân vận, lấy suy nghĩ, việc làm, hành động, trọng dân, gần dân, vì nhân dân phục vụ, làm cơ sở nền tảng, phát huy tài năng.
Trí tuệ, sức sáng tạo của nhân dân để vận động, thuyết phục, hướng dẫn nhân dân, nâng cao tinh thần cảnh giác cách mạng của nhân dân.
Trước âm mưu, phương thức, thủ đoạn hoạt động chống phá của các thế lực thù địch và các loại tội phạm.
Tiếp tục chăm lo cho lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, theo tinh thần nghị quyết số 12 NQ TVK ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Trong đó đặc biệt chú trọng xây dựng người cán bộ chiến sĩ có bản lĩnh chính trị vững vàng, trung thành tuyệt đối với Tổ quốc, Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đó là vũ khí sắc bén, là nguồn sức mạnh bảo đảm cho lực lượng công an vượt qua mọi khó khăn, thử thách để chiến thắng thù trong giặc ngoài.
Làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động diễn biến hòa bình, âm mưu thúc đẩy tự diễn biến, tự chuyển hóa, đòi phi chính trị hóa lực lượng vũ trang của các thế lực thù địch.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là một mốc vàng trói lọi trong lịch sử dân tộc Việt Nam.
Huy động sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân, xây dựng nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn chặt với nền quốc phòng toàn dân và thế trận quốc phòng toàn dân.
Để tạo thành thế trận tổng hợp vững mạnh, đem đến thắng lợi cho chiến dịch này có giá trị hết sức to lớn và có ý nghĩa trường tồn đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc thời kỳ mới.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Đức lên án hành động bạo lực mang động cơ chính trị.
Hezbollah và Israel tấn công tên lửa lẫn nhau.

acrobiologists kết giải ra thế giới
Thủ phạm cũng như động cơ nổ súng. Thủ tướng Đức Olaf.
Lên án vụ tấn công.
Vào một trong những nghị sĩ thuộc đảng của ông tại Nghị viện châu Âu EP, cho rằng đây là mối đe dọa đối với nền dân chủ sau khi chính quyền nghi ngờ vụ việc có động cơ chính trị.
Cảnh sát cho biết bốn đối tượng không rõ danh tính đã tấn công ông Matthias Ecke, 41 tuổi, nghị sĩ Đảng Dân Chủ Xã hội SPD.
Khi ông này đang dán các áp phích cho cuộc bầu cử Liên minh châu Âu ở thành phố Dresden, phía đông nước Đức vào tối ngày 3 tháng 5.
Ông Eke bị thương nặng và phải trải qua phẫu thuật tại bệnh viện.
Trong một tuyên bố cùng ngày, Bộ trưởng Nội vụ Nancy Faeser cũng cho rằng đây là hành động bạo lực nghiêm trọng chống lại nền dân chủ.
Bộ trưởng Faeser cho biết những phần tử cực đoan và theo chủ nghĩa dân túy đang gia tăng hoạt động bạo lực, làm ảnh hưởng đến cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu dự kiến vào tháng 6 tới.
SPD nhấn mạnh vai trò hoạt động của đảng cực hữu, sự lựa chọn vì nước Đức và những kẻ cực đoan cánh hữu khác đang khiến bầu không khí trở nên căng thẳng hơn.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio vào ngày hôm qua khẳng định ông chưa có kế hoạch giải tán quốc hội của nước này.
Tuyên bố được đưa ra một tuần sau khi Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền mất 3 ghế tại Hạ viện trong cuộc bầu cử bổ sung.
Trong một tuyên bố, Thủ tướng Kishida khẳng định sẽ nỗ lực giải quyết các vấn đề cấp bách như là cải tổ chính trị.
Ông cho biết đã chỉ thị cho các thành viên LDP xúc tiến thảo luận với các đảng viên, với các đảng khác về cách thức cải thiện hệ thống để sớm đạt được kết quả.
Thủ tướng Kishida cũng từ chối trả lời câu hỏi về khả năng ông có chạy đua vào vị trí chủ tịch LDP trong tháng 9 tới hay không.
Theo kết quả kiểm phiếu công bố vào tối ngày 28 tháng 4 vừa qua, thì Đảng Dân Chủ Lập Hiến, đảng đối lập lớn nhất tại Nhật Bản.
Đã giành chiến thắng ở cả ba khu vực bầu cử, một ghế trong cuộc bầu cử Hạ viện bổ sung.
Kết quả này cũng đánh dấu thất bại của LDP trước đảng đối lập tại cuộc bầu cử đầu tiên kể từ khi xảy ra vụ bê bối quỹ chính trị liên quan đến một số thành viên của đảng này.
Các nguồn tin Israel cho biết khoảng 20 quả tên lửa được phóng từ Liban đã rơi xuống khu vực miền Bắc của Israel trong ngày hôm nay.
Làm hư hại cơ sở vật chất và gây mất điện tại một số nơi.
Trước đó cùng ngày, thì lực lượng Hezbollah ở Liban ra tuyên bố cho biết đã phóng hàng chục tên lửa về miền Bắc Israel.
Nhằm đáp trả vụ không kích trước đó của Israel nhằm vào miền nam Liban, khiến 4 dân thường thiệt mạng.
Các vụ không kích lẫn nhau giữa Israel và Hezbollah đã diễn ra thường xuyên kể từ khi xung đột bùng phát ở dải Gaza vào hồi tháng 10 năm ngoái.
Tuy nhiên, cả hai bên được cho là đều kiềm chế, không để xảy ra một cuộc chiến tranh toàn diện.
Theo các con số thống kê mới nhất, thì hơn 250 thành viên Hezbollah cùng 75 dân thường Liban đã thiệt mạng trong các vụ không kích của Israel.
Trong khi các vụ tên lửa phóng từ Liban cũng đã cướp đi sinh mạng của hàng chục binh sĩ và một số dân thường Israel.
Bằng thủ đoạn tự giới thiệu quen biết rộng, có mối quan hệ thân thiết với lãnh đạo công an, viện kiểm sát.
Và một số cơ quan trung ương địa phương có thể lo chạy được án.
Một số đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản số tiền hơn 1,3 tỷ đồng của một bị hại trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Ba bị can bị khởi tố bắt tạm giam là Nguyễn Văn Sáu, Nguyễn Đắc Minh và Nguyễn Kim Trinh.
Cơ quan điều tra cũng đã áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Đình Khuynh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, thông qua mối quan hệ quen biết, một bị hại của vụ án được giới thiệu gặp Sáu có thể lo chạy án cho mẹ mình.
Người đang bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại tỉnh Bắc Giang.
Thông qua Sáu, người này gặp được các đối tượng Minh, Trinh và Khuynh nhờ chạy án.
Từ tháng 12 năm 2023 đến tháng 2 năm 2024, nạn nhân đã chuyển cho các đối tượng trên và nhiều đối tượng khác tổng số tiền 1 tỷ 335 triệu đồng và bị chiếm đoạt.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ 2 xe ô tô, gần 170 triệu đồng, 12 điện thoại di động các loại cùng một số tài liệu giấy tờ có liên quan đến vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 11 thanh thiếu niên để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Được biết là các bị can này có tuổi đời còn rất trẻ, chủ yếu chỉ từ 15 đến 17 tuổi.
Cơ quan công an xác định vào đêm ngày 2 tháng 4, nhóm bị can đi trên 4 xe máy mang theo hai tuyếp sắt gắn dao nhọn chạy xe qua nhiều tuyến phố trên địa bàn thành phố Hà Nội với tốc độ cao, lạng lách đánh võng gây mất an ninh trật tự.
Đến khoảng 3 giờ 22 phút ngày 3 tháng 4, cả nhóm gặp hai thanh niên chở nhau trên xe máy ở khu vực phố Trần Quang Khải, quận Hoàn Kiếm.
Ngay lập tức cả nhóm vượt lên áp sát ép xe nạn nhân vào lề đường, sau đó dùng tuyếp sắt gắn dao đâm khiến một người bị thương rồi cướp xe máy bỏ trốn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa phá chuyên án bắt giữ hai đối tượng Hoàng Trung Hiếu, tức Hiếu Bao, và Nguyễn Công Hùng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra ban đầu, để đối phó với cơ quan chức năng, Hiếu cho những người vay viết giấy vay tiền với số tiền cao gấp đôi so với thực tế nhằm giảm mức lãi suất cho vay dưới mức bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Quá trình hoạt động cho vay lãi nặng, Hiếu đã thuê Nguyễn Công Hùng làm nhiệm vụ đi thu tiền lãi.
Cơ quan công an xác định từ đầu năm 2023 cho đến khi bị bắt thì Hoàng Trung Hiếu đã cho nhiều người trên địa bàn thị trấn Thống Nhất, huyện Yên Định vay với lãi suất khoảng 182,5% một năm, thu lợi bất chính trên 400 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hiếu, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ nhiều giấy vay tiền và hai khẩu súng.
Thông qua nguồn tin của quần chúng nhân dân, Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã điều tra làm rõ hai đối tượng gây ra hai vụ trộm cắp tài sản tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Tại cơ quan điều tra, Dương Tiến Hậu và Khổng Xuân Thu đều trú tại xã Tứ Yên, huyện Sông Lô khai nhận trong các ngày 6 và 9 tháng 4 năm 2024 đã thực hiện hai vụ trộm cắp điện thoại di động tại khu vực phường Khai Quang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã tiến hành khởi tố và bắt tạm giam đối với Dương Tiến Hậu và Khổng Xuân Thu về tội trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ án loạn luân xảy ra tại Tịnh thất Bồng Lai, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An vừa ra quyết định truy tìm Lê Thanh Kỳ Duyên, 31 tuổi, hộ khẩu thường trú tại 191A ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, nơi tự xưng là Tịnh thất Bồng Lai.
Duyên là con của Lê Tùng Vân 92 tuổi và Lê Thu Vân 67 tuổi. Duyên là người liên quan trong vụ án loạn luân mà cơ quan công an đã tiến hành khởi tố vào ngày 19 tháng 4. Hiện Duyên chưa rõ ở đâu nên cơ quan công an tổ chức truy tìm để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An thông báo những ai biết thông tin về người bị truy tìm là Lê Thanh Kỳ Duyên thì báo ngay cho cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An theo địa chỉ 76 Châu Văn Giác, phường 4, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Số điện thoại 0693 609 113 hoặc 084 272 8599, điều tra viên Trần Minh Hoàng.